Chiều ngày 25 tháng 5, một vụ cháy rừng quy mô lớn đã xảy ra ở khu vực núi giáp danh huyện Hòa Vang và quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Vụ cháy được phát hiện vào khoảng 13 giờ tại khu vực rừng thuộc xã Hòa Sơn, huyện Hòa Vang.
Thời tiết nắng nóng kèm theo gió lớn khiến vụ cháy nhanh chóng lan rộng sang khu vực rừng trên núi Hố Dầu thuộc phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu.
Do địa hình dốc đứng nguy hiểm, kèm theo vụ cháy có quy mô lớn, nên lực lượng phòng cháy chữa cháy phải phối hợp với lực lượng quân đội, dân quân tại chỗ tham gia khoanh vùng, không để vụ cháy lan sang khu vực nhà dân lân cận.
Đến 1 giờ 30 phút sáng nay 26 tháng 5, đám cháy rừng vẫn bùng phát, cháy lan từ đỉnh về phía dưới.
Đây là vụ cháy rừng lớn thứ hai liên tiếp trong 3 ngày qua tại Đà Nẵng.
Trong điều kiện thời tiết ở đây nắng nóng cao điểm, nguy cơ cháy rừng đang ở mức cao nhất.